Tổ chức dạy bơi trong trường học được xác định là biện pháp then chốt để giảm thiểu tình trạng đuối nước ở trẻ em tại Nghệ An.
Bên cạnh đó thì đây cũng sẽ là môn thi chính thức tại Hội khỏe Phù Đồng của tỉnh.
Tiến tới phổ cập bơi cho bậc tiểu học, trung học, cơ sở trên địa bàn.
Trước thực trạng đó, thì tỉnh Nghệ An cũng đang chủ trương xã hội hóa bể bơi các trường học.
Chính quyền địa phương cùng trường tiểu học Diễn Phúc kêu gọi xã hội hóa đầu tư 3 tỷ đồng.
Xây dựng bể bơi học đường hiện đại nhất trên địa bàn huyện.
Hè này nhà trường đã tổ chức được 13 lớp bơi, tương đương 300 học sinh.
Thông qua khóa bơi hè, các cháu đã biết bơi.
Để có kinh phí xây dựng hồ bơi này thì nó cũng phải có cái vấn đề là kết hợp giữa là nhà trường.
Rồi các cấp các ngành địa phương cùng với cấp quản lý cấp trên, tất cả đều phải vào cuộc.
Thời gian tới, Sở Giáo dục và Đào tạo định hướng đưa môn bơi vào học chính thức.
Trong chương trình.
Qua các tiết học thể dục tự chọn lớp 4, lớp 5.
Ở những trường đáp ứng điều kiện tổ chức dạy bơi cho học sinh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã có chủ trương đầu tư cho mỗi huyện, thành, thị.
Xây dựng một bể bơi tại trung tâm văn hóa của địa phương.
Ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, không đủ điều kiện để xây dựng bể bơi.
Phương án đưa ra sẽ là sử dụng bể bơi di động để phục vụ dạy và học bơi trong nhà trường.